Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Và mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin mới có liên quan đến đối tượng Trần Ngọc Phúc.
Tức là Phúc XO, 36 tuổi, trú tại huyện Hóc Môn.
Được biết đến là đây là đối tượng gây ồn ào trên mạng xã hội trong một thời gian qua.
Vào chiều ngày 12 tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Phúc cùng 10 người khác.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó Phúc XO cùng với 6 đối tượng khác đã bị khởi tố về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời em trai của Phúc XO là Trần Ngọc Tài cùng ba người khách đến quán karaoke XO Pharaon.
Đường Trường Trinh, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp hcm.
Cũng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào sáng cùng ngày, Công an tp Hồ Chí Minh cũng cho biết.
Phúc XO đã thừa nhận toàn bộ nón vàng, dây chuyền vàng thường đeo trên người đều là hàng giả.
Đáng nói là các biển số xe ngũ quý cũng là giả.
Phúc XO khai nhận vì thấy mọi người hiếu kỳ cho nên cố ý làm như vậy để thu hút sự chú ý của dư luận.
Quảng bá quán karaoke XO Pharaon và các công việc kinh doanh khác.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 4, đoàn công tác liên ngành văn hóa xã hội.
Kết hợp cùng phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tp hcm.
Và công an quận 12 đã tổ chức kiểm tra hành chính quán karaoke XO Pharaon của Phúc XO.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện có 6 trên 9 phòng karaoke với 85 người có nghi vấn sử dụng ma túy.
Sau đó phòng cảnh sát hình sự đã đưa Phúc XO là chủ quán karaoke này.
Và một số người là nhân viên của quán về trụ sở phòng để làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Số còn lại hơn 70 người nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy thì giao cho công an quận 12 lấy lời khai.
Tiến hành kiểm tra nhanh ma túy.
Ngoài ra, quá trình kiểm tra hành chính quán karaoke này.
Cơ quan chức năng còn phát hiện và thu giữ được nhiều vật nghi là thuốc lắc, rượu ngoại, không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Sau một thời gian kiểm tra thì các tăng vật thu giữ được xác định là ma túy.
Điều đáng nói là có tới hơn 80 người có kết quả dương tính với ma túy.
Trong đó có 30 người là nhân viên của quán karaoke XO Pharaon.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định tụ điểm karaoke XO Pharaon là nơi tụ tập các dân chơi để phê ma túy.
Và cũng thêm một tụ điểm tệ nạn xã hội vừa bị triệt phá.
Vào dạng sáng qua, tổ công tác công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với công an xã Tân Dân.
Tiến hành kiểm tra quán karaoke Hoàng Tử ở thôn Thọ Bình, xã Tân Dân, huyện Khói Châu.
Đã phát hiện có nhiều thanh niên đang sử dụng ma túy.
Kiểm tra tại hai phòng VIP 1 và VIP 2 trên tầng 3 có 11 thanh niên đang tổ chức ca hát.
Và tại một phòng VIP 2, tổ công tác phát hiện một đĩa xứ và một túi ni lông có chứa ma túy.
Qua làm việc, Hoa Văn Quân sinh năm 1991 ở thôn Bãi Sậy Ba, xã Tân Dân.
Khai nhận đây là ma túy loại.